Sau cơn bão số 3 và số 4 vừa qua, trong lòng hồ thủy điện Bản Vẽ thuộc địa bàn huyện Tương Dương.
Tỉnh Nghệ An ngập tràn rác từ thượng nguồn đổ về dồn ứ. Trước tình trạng đó, công ty thủy điện.
Bản Vẽ đã phải thuê hai đơn vị với hàng chục công nhân và các phương tiện cơ giới tích cực dọn rác trong lòng hồ.
Từ giữa tháng 7 đến đầu tháng 9 vừa qua, do ảnh hưởng của mưa và hoàn lưu bão số 3 và số 4 cùng nước lũ.
Từ thượng nguồn sông Nậm Nơn đổ về lòng hồ thủy điện Bản Vẽ với lưu lượng lớn, nước lũ đổ về cũng kéo theo.
Nhiều rác thải các loại cùng xác cây gỗ lớn nhỏ đổ xuống lòng hồ, khiến khu vực gần chân đập hồ thủy điện Bản Vẽ.
Ở khu vực bến thuyền thượng lưu như một bãi rác khổng lồ với diện tích khoảng 15 hectare, ước hàng chục.
Nghìn tấn rác các loại, việc dọn rác, xác cây trong lòng hồ thủy điện kéo dài sẽ gây khó khăn cho việc đi lại.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn cho người lưu thông trên hồ thủy điện cũng như ảnh hưởng cảnh quan và môi trường hồ thủy điện Bản Vẽ.
Tuy nhiên do lượng rác ở lòng hồ quá nhiều, lại không có thiết bị chuyên dụng nên dự kiến để dọn sạch hồ thủy điện Bản Vẽ phải kéo dài trong khoảng một tháng.